Trong công văn thực hiện quyết định xử phạt vi phạm hành chính, Thanh tra Bộ Công Thương cũng nêu rõ doanh nghiệp sau khi nhận quyết định xử phạt vi phạm hành chính phải ban hành văn bản gửi thông báo đến các đơn vị, vụ thị trường trong nước, Thanh tra Bộ, Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Tổng cục Hải quan để giám sát, xử lý việc thực hiện quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Đồng thời, Thanh tra Bộ Công Thương yêu cầu 5 doanh nghiệp vi phạm thực hiện việc bàn giao giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu cho Thanh tra Bộ Công Thương tại trụ sở các cơ quan đại diện của Bộ Công Thương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là tới rằm Trung thu, lượng tiêu thụ bánh Trung thu trên thị trường đang rất lớn. Bên cạnh bánh Trung thu truyền thống, bánh của các thương hiệu có tiếng thì còn một lượng lớn bánh Trung thu bẩn, nhập lậu, trôi nổi không rõ nguồn gốc.
Theo đại diện của Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, bánh trung thu không rõ nguồn gốc, bánh nhập ngoại giá rẻ, bánh tự làm handmade được tung ra thị trường, đặc biệt là giao bán trên mạng khá nhiều.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã chỉ đạo các đội quản lý thị trường tập trung kiểm tra, xử lý tại các điểm tập trung sản xuất nguyên liệu lớn như La Phủ Hoài Đức và Xuân Đỉnh Bắc Từ Liêm và các công ty cơ sở sản xuất kinh doanh bánh kẹo lớn ở Hà Nội.
Qua kiểm tra đã phát hiện nhiều cơ sở sản xuất nguyên liệu, kinh doanh bánh trung thu bẩn.
Theo Cục Quản lý Thị trường, hiện việc giao bán bánh trung thu trên mạng cũng gây khó cho đoàn kiểm tra vì không có địa chỉ cụ thể, không biết kho hàng tập kết ở đâu, không rõ địa chỉ nơi sản xuất nên rất khó tìm.
Đây là vấn đề còn tồn tại trong nhiều mùa trung thu, đến nay vẫn chưa xử lý được.
Tết Trung Thu, rằm tháng 8 đang đến rất gần.
Sau 2 năm ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19 thì thị trường hàng hóa phục vụ cho Tết Trung thu đang dần sôi động trở lại và nhiều cơ sở sản xuất đồ chơi truyền thống như là đầu lân, lồng đèn hay là các cửa hàng bán bánh Trung thu đều nhộn nhịp phục vụ nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Ngay sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên.
Cơ sở sản xuất đầu lân của anh Trương Như Rem, thành phố Huế, những ngày này đang tất bật hoàn thiện những đơn đặt hàng cuối cùng.
Từ đầu năm, cơ sở của anh đã làm hơn 600 đầu lân lớn và 10.000 đầu lân nhỏ phục vụ thị trường.
Năm nay sức mua lớn nên lượng hàng sản xuất không kịp bán.
Tùy vào từng mẫu mã độ phức tạp mà mỗi đầu lân có giá từ 4 đến 6 triệu đồng, thậm chí là vài chục triệu đồng.
Thì cơ sở mình năm nay thì nó vượt mức chỉ tiêu, phải tranh thủ mà làm ngày làm đêm để mà cho các em nó chơi.
Sau 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Thị trường đồ chơi trung thu năm nay có sức hút và được ưa chuộng.
Tại các cửa hàng kinh doanh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, nhu cầu mua đồ chơi truyền thống tăng gấp 2 đến 3 lần.
Nắm bắt được tâm lý của các em nhỏ, nhiều nhà sản xuất trong nước đã tung ra thị trường những mẫu đồ chơi giá rẻ, có mẫu mã đa dạng và phong phú.
Giá thì vẫn bình thường, đồ chơi thì hàng cũng bình thường, nhưng mà ngoại trừ ra đầu lân thì nó cháy hàng thôi, còn những cái này thì vẫn bình thường, hàng cũng.
Bây giờ chưa thì những cái đồ chơi này là chưa đến từng ngày đấy mới đông.
Cùng với đồ chơi, thị trường bánh trung thu cũng không kém phần sôi động.
Ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng, một số loại bánh trung thu cao cấp có mức giá cao hơn so với mọi năm khoảng 5%.
Dòng bánh bình dân giá cũng tăng nhẹ. Nhiều loại bánh đặc biệt của các thương hiệu lớn có giá lên tới 4 triệu đồng một hộp.
Nói chung là các công ty người ta cũng muốn cho công nhân thì sau khi dịch mấy năm á.
Tất cả các công ty đều mua mà họ lại mua trước, họ mua sớm.
Mua sớm cho nên cái lượng hàng Kinh Đô bây giờ hiện giờ mà đã gần như là hụt hàng rồi đó.
Về chi phí thì nó cũng không khác mọi năm mấy.
Với lại sau 2 năm dịch thì anh cũng muốn là mua thêm quà cho đối tác và kể cả cho gia đình mình nữa.
Có thể thấy thị trường Tết Trung thu năm nay có sự thay đổi rõ rệt hơn so với mọi năm.
Việc thay đổi mẫu mã, kiểu dáng của các sản phẩm đã kích cầu nhu cầu mua sắm của người dân.